Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 45.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, phiên họp thứ 45 là phiên họp cuối với nhiều nội dung quan trọng trước kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc vào ngày 20 tháng 5 tới.
Các cơ quan thẩm tra của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ cần bám sát chương trình nội dung đã được chuẩn bị nhanh chóng, sớm trình ra phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội với tinh thần khẩn trương.
Ngay sau phiên khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo kết quả giám sát, việc giải quyết, trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Theo báo cáo, thông qua các cuộc tiếp xúc cử tri đã tổng hợp được trên 2.000 kiến nghị được chuyển đến cơ quan có thẩm quyền. Đến nay, trên 95% kiến nghị của cử tri được giải quyết, trả lời.
Tuy nhiên, vẫn còn 725 kiến nghị đang trong quá trình giải quyết liên quan đến việc xem xét, sửa đổi, bổ sung 203 văn bản quy phạm pháp luật.
Việc thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm đối với một số vấn đề như an toàn vệ sinh thực phẩm, buôn lậu, tham nhũng, lãng phí, đạo đức công vụ, ô nhiễm môi trường.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến cho rằng cần có đánh giá so sánh việc giải quyết kiến nghị cử tri từ kỳ họp trước đến kỳ họp sau.
Những tồn tại hạn chế trong tất cả các lĩnh vực kiến nghị có giảm đi không, đồng thời làm rõ nguyện vọng của cử tri trong từng giai đoạn tập trung vào vấn đề gì.
Được giải quyết ra sao để từ đó có một bức tranh tổng quát hơn, đưa ra các biện pháp hữu hiệu hơn trong việc giải quyết kiến nghị cử tri.